Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã lên kế hoạch tập trung lực lượng cho thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2020.
Thanh Hóa là tỉnh đông dân, nằm ở vị trí trung chuyển giữa các tỉnh phía Bắc và phía Nam của đất nước.
Những ngày giáp Tết, lượng phương tiện giao thông sẽ tăng đột biến.
Bên cạnh vấn đề ách tắc trên tuyến giao thông huyết mạch của đất nước.
Việc lưu lượng xe tăng cao trong những ngày cao điểm sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông cho người và phương tiện. Để mà đảm bảo tốt cái an toàn về trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A thì bây giờ là ý thức của người tham gia giao thông chủ động trong quá trình tham gia giao thông, tự bảo vệ mình và bảo vệ những phương tiện và người và phương tiện tham gia giao thông khác là chính. Còn đối với lực lượng cảnh sát giao thông thì chúng tôi lúc nào cũng nêu cao cái tinh
Thực trạng hiện nay phương tiện lưu thông ngày càng nhiều trong khi cơ sở hạ tầng giao thông chưa phát triển tương xứng.
Cùng với đó, ý thức người tham gia giao thông còn hạn chế, hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông diễn ra phức tạp.
Nhằm hạn chế tối đa những rủi ro không đáng có trên tuyến quốc lộ 1A trong giai đoạn cao điểm Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Thanh Hóa sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động giao thông vận tải hành khách.
Mặt khác cũng sẽ tích cực hơn trong việc xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ cảnh sát giao thông.